Thành Nam Bộ, nhiệt độ cao hơn ở mức từ 32 đến 34 độ. Trên biển ở khu vực phía Bắc của Vịnh Bắc Bộ, gió duy trì cấp 5, tối và đêm mạnh lên tới cấp 6, giật cấp 7 khiến cho biển động.
Trong khi đó với các vùng biển khác, bao gồm hai huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa đều chỉ có gió dưới cấp 5.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.